Tỉnh Lào Cai đang khắc phục hậu quả sự cố vỡ cống tràn hồ xả thải xảy ra vào hôm ngày 17 tháng 1 tại nhà máy tuyển Apatit Bắc Nhạc Sơn, xã Đồng Tuyền.
Hiện tại công tác vét bùn thải đang được thực hiện, việc đền bù thiệt hại cho các hộ dân bị ảnh hưởng sẽ được thực hiện trong 1 đến 2 tuần nữa.
Sự cố trên đã gây ngập lụt, ảnh hưởng đến hoa màu và đời sống của 54 hộ dân.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết, hiện vụ việc khắc phục sửa chữa khu vực cống tràn bị vỡ đã hoàn tất.
Công ty Apatit Bắc Nhạc Sơn cũng đã hoàn toàn nhận trách nhiệm về sự cố trên.